Mở đầu bản tin chiều nay là thông tin liên quan đến vụ việc ba người trong một gia đình tử vong bất thường.
Tại thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Sáng nay, 29 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên.
Vẫn đang tiến hành hoạt động khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Nạn nhân được xác định là vợ chồng ông Nguyễn Cu, bà Lê Thị Liền cùng con gái là Nguyễn Thị Dương.
Theo bà Hiên, mẹ ông Cu, tối 28 tháng 5, khi về nhà bà thấy cửa đã đóng.
Bên trong tắt điện, gọi mãi không thấy ai mở cửa, nghĩ vợ chồng con mình đi vắng.
Bà nằm ngủ trước hiên nhà.
Đến gần 7 giờ sáng ngày 29 tháng 5, bà Hiên nhờ người đến mở cửa rồi phát hiện.
Ba nạn nhân tử vong trong nhà với nhiều vết máu.
Được biết, một trong ba nạn nhân là chị Nguyễn Thị Dương đã có chồng và một cháu bé.
Sinh năm 2019. Do bất hòa tình cảm kéo dài nên họ đã chia tay cách đây khoảng 2 năm.
Chị Dương cùng con gái về nhà cha mẹ ruột, nhưng thời gian gần đây.
Người chồng cũ thường xuyên đến nhà gây sự để giành quyền nuôi con.
Tại thời điểm phát hiện ba nạn nhân tử vong, cháu bé mất tích.
Nên ngoài việc truy xét hành tung hung thủ gây án, các trinh sát hình sự.
Điều tra viên cũng đang nỗ lực tìm kiếm cháu bé.
Và theo một nguồn tin mới nhất thì trưa nay cơ quan chức năng đã tìm thấy cháu bé.
Đang ở nhà nội của cháu cũng tại phường Hòa Hiệp Trung.
Thông tin vụ việc chúng tôi sẽ còn cập nhật tới quý vị trong các bản tin sau.
Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La cho biết vừa phá thành công hai chuyên án ma túy.
Bắt 5 đối tượng thu giữ lượng lớn heroin và ma túy tổng hợp.
Ngày 27 tháng 5 tại khu vực xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, công an huyện Sông Mã chủ trì.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Đồn biên phòng cửa khẩu Triềng Khương và Cục Hải quan tỉnh Điện Biên.
Phát hiện bắt giữ Nguyễn Đình Tiến, chú tại huyện Sông Mã.
Khi đang vận chuyển hai bánh heroin, 191 viên hồng phiến, một túi nhựa thuốc phiện.
và một số vật chứng liên quan khác.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã bắt giữ thêm hai đối tượng là Lò Văn Thành.
Và Hoàng Bảo Việt cùng chú tại huyện Sông Mã.
Trước đó vào ngày 26 tháng 5, Công an huyện Sông Mã phối hợp với Công an huyện Sốp Cộp.
Cũng phá chuyên án, bắt giữ hai đối tượng là Lò Văn Nam và Quàng Ngọc Châu.
Cùng chú tại thị trấn Sông Mã, thu giữ 36 viên ma túy tổng hợp.
Và các vật chứng khác. Hiện các vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Cũng đang vận chuyển trái phép chất ma túy, Nguyễn Ngọc Như.
Trú tại thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau vừa bị lực lượng chức năng bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ trong túi xách của Như 7 bịch ni lông.
Bên trong có chứa chất bột màu trắng dạng rắn nghi là heroin, có trọng lượng khoảng 260 g.
Khai thác nhanh, Nguyễn Ngọc Như khai nhận số tăng vật trên là ma túy.
Như vừa nhận từ thành phố Hồ Chí Minh. Hiện đối tượng và tang vật đã được chuyển.
Về công an thành phố Cà Mau để tiếp tục điều tra mở rộng.
Mươi đối tượng đã được phát hiện dương tính với chất ma túy sau khi công an.
Quận Tân Phú, tp hcm kiểm tra quán bar Paradise trên đường Tân Sơn Nhì.
Rạng sáng ngày 27 tháng 5, trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp cùng các phòng nghiệp vụ công an thành phố và công an quận Tân Phú kiểm tra quán bar Paradise.
Ở địa chỉ số 89 đường Tân Sơn Nhì. Thời điểm kiểm tra, trong quán có hàng trăm khách.
Đang nhảy nhót theo tiếng nhạc. Thấy công an, nhiều người tìm cách thoát ra ngoài.
Nhưng bị lực lượng chức năng chốt chặn.
Một số đối tượng tìm cách phi tan viên nén nghi là ma túy xuống bàn ghế và sàn.
Tại hiện trường, công an thu giữ nhiều túi ni lông chứa viên nén nghi là ma túy nhiều màu các loại.
Lực lượng chức năng ghi nhận quán có nhiều lỗi vi phạm nên lập biên bản xứ phạt.
Đồng thời đưa 108 người có dấu hiệu nghi vấn không giấy tờ về trụ sở làm việc.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện có 63 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Sau khi lập biên bản ghi nhận các lỗi vi phạm, lực lượng công an đã bàn giao cho công an quận Tân Phú.
Tiếp tục xác minh củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng, đồng thời làm rõ trách nhiệm của chủ cơ sở trên.
Trước đó ngày 7 tháng 5, đoàn kiểm tra do đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an quận Tân Phú.
Và công an phường Tân Sơn Nhì, cùng sự phối hợp của các trinh sát hình sự ma túy.
đã phát hiện 6 đối tượng dương tính với ma túy tại quán bar này.
Đồng thời lập biên bản nhiều lỗi như kinh doanh quá giờ quy định, bố trí hàng hóa cản trở lối thoát nạn.
Một đường dây mua bán số lô số đề qua dịch vụ viễn thông vừa được công an thành phố Sóc Trăng.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh triệt phá thành công, thu giữ số tiền là gần 700 triệu đồng.
Đường dây do Trịnh Quốc Vinh và Phạm Thị Thảo Anh cùng chú tại thành phố Sóc Trăng cầm đầu.
Đối tượng đã bị tạm giữ.
Qua khám xét 6 địa điểm, lực lượng chức năng đã thu giữ số tiền gần 700 triệu đồng.
Nhiều phơi số lô số đề, các thiết bị điện tử và một số vật dụng có liên quan.
Mua một khẩu súng từ người mua bán phế liệu với giá 500.000 đồng để sử dụng cho mục đích cá nhân.
Sau đó mang đi tân trang. Trần Quốc Hùng trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Đã phải lãnh án 2 năm tù giam.
Bản án 2 năm tù giam được Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt với Trần Quốc Hùng.
Với tội danh tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng, sau khi mua một khẩu súng từ người bán phế liệu.
Hùng đem lên thành phố Hồ Chí Minh làm nòng súng.
Thêm hộp tiếp đạn.
Và cò súng rồi mang về nhà cất giấu.
Khi bị phát hiện, ngoài súng, đối tượng còn có sẵn 40 viên đạn.
Việc đối tượng Hùng tại Kiên Giang dễ dàng mua được súng là điển hình cho thấy.
Tình trạng người dân tàng trữ sử dụng vũ khí, trong đó có súng tự chế.
Vẫn còn diễn biến phức tạp.
Và khi có vũ khí trong tay thì rất nhiều vụ việc mâu thuẫn nhỏ nhặt.
Hoàn toàn có thể biến thành thảm án.
Ghi nhận sau đây tại Bắc Kạn.
Tại tỉnh Bắc Kạn, hầu như năm nào cũng có vụ dùng súng tự chế bắn người thân.
Bắn hàng xóm làm chết người.
Trong vòng 10 năm gần đây, tại tỉnh Bắc Kạn đã xảy ra hơn 20 vụ sử dụng súng tự chế.
Để giết người, tự sát hoặc bắn nhầm làm chết và bị thương nhiều người.
Hầu hết những vụ việc xuất phát từ những mâu thuẫn trong gia đình hàng xóm.
Tàng trữ súng và vật liệu nổ là hành vi vi phạm pháp luật.
Và nó tiềm ẩn những nguy cơ.
Gây mất an ninh trật tự rất là cao vì nếu như có xảy ra mâu thuẫn.
Nếu không có vũ khí vật liệu nổ thì chưa chắc đã có vấn đề gì lớn.
Nếu mà có cái đấy thì cái nguy cơ tiềm ẩn của nó rất là cao.
Nó gây mức độ sát thương rất cao.
Từ năm 2020 đến nay, lực lượng công an Bắc Kạn đã thu hồi hơn 1.000 súng tự chế.
Nhưng vũ khí tự chế trong dân vẫn còn khá nhiều.
Người dân ở miền núi có thói quen sử dụng súng tự chế để săn bắn.
Động vật hoang dã.
Súng săn thường để ở lán trên nương rẫy, trong hang đá, trong rừng.
Và ở những nơi vùng sâu vùng xa nên rất khó phát hiện.
Người dân trong các hộ gia đình, các thành viên gia đình.
Cũng không cung cấp thông tin lại cho anh em lực lượng công an xã.
Sau đó là cái thứ hai thì cái về việc tàng trữ vũ khí vật liệu nổ.
Thì người dân thì cũng còn rất là chủ quan. Đấy.
Mặc dù đã được.
Tuyên truyền vận động nhưng mà cá nhân cũng chưa chấp hành.
Chưa chấp hành tốt các quy định của địa phương cũng như là của cấp trên quy định.
Gần đây, xuất hiện tình trạng người dân lên mạng xã hội đặt mua các linh kiện.
Của súng bắn đạn bi về tự lắp.
Việc mua bán được chia thành nhiều gói bưu kiện, gửi nhiều lần.
Nên cơ quan chức năng khó phát hiện và thu giữ.
Các loại vũ khí này cũng hết sức nguy hiểm, có thể gây chết người.
Để hạn chế tình trạng này, Công an tỉnh Bắc Kạn đã tổ chức ký cam kết.
Với các hộ dân, khu dân cư, không tàng trữ súng tự chế.
Vận động nhân dân tích cực tố giác tội phạm liên quan đến vũ khí vật liệu nổ.
Bên cạnh công tác đảm bảo an ninh trật tự, lực lượng chức năng.
Cần có thêm sự chung tay của người dân, nâng cao ý thức tự giác, giao nộp vũ khí.
Tránh gây ra những hệ lụy khó lường.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm. Thưa quý vị, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đang hoàn tất hồ sơ để chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Truy tố hai đối tượng về tội giết người.
Đinh Xuân Duy 25 tuổi và Cao Quốc Khánh 18 tuổi.
Cùng chú tại xã Ea Rốc, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắc.
Theo điều tra ban đầu vào tối ngày 11 tháng 12 năm 2021.
Duy và Khánh có tổ chức uống rượu tại nhà Duy.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, một người em họ của Duy, 15 tuổi.
Đi chơi về và nói bị một số người chặn đánh.
Ngay sau đó Duy rủ Khánh mang theo hung khí đi trả thù cho em.
Sau khi gặp nhóm thanh thiếu niên kia.
Duy và Khánh đã cùng nhau hành hung anh Dương Văn Dũng, 18 tuổi.
Trú tại xã Yale khiến nạn nhân gục ngay tại chỗ.
Gây án xong cả hai lên xe máy đi về nhà.
Nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời.
Nên không bị nguy hiểm tới tính mạng, nhưng tỷ lệ thương tật là.
Chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ, sự nghi ngờ về lòng trung thủy.
Và những cơn cuồng ghen mù quáng đã khiến cho nhiều người.
Không kiểm soát được bản thân.
Đe dọa, thậm chí là ra tay sát hại những người tay ấp má kề.
Và phóng viên antv đã có phản ánh ngay sau đây tại Đồng Nai.
Đây là đối tượng Nguyễn Thanh Lan, 41 tuổi, trú tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Bị công an tỉnh Đồng Nai khởi tố để điều tra về hành vi đe dọa giết người.
Và tàng trữ vũ khí quân dụng.
Trước đó, đối tượng Lan đến gia đình bà Phạm Thị Thủy, 56 tuổi.
trú tại xã An Viễn, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Chửi bới đe dọa giết cả gia đình bà Thủy nếu không gặp được con bà là chị Nguyễn Thị Y Khoa, 29 tuổi.
Chú tỉnh Đồng Nai, vợ cũ của Lan đã ly hôn.
Không những vậy, Lan còn dùng dao mang theo chém nhiều nhát vào cổng.
Và dùng chậu kiểng ném vào nhà bà Thủy.
Nên bà Thủy cùng gia đình đã thuê nhà nghỉ để ở vì lo sợ Lan sẽ giết cả gia đình.
Nhận được tin báo, vào cuộc điều tra, công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Đã tiến hành bắt khẩn cấp Lan khi đối tượng đang ở gần nhà bà Thủy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Thu giữ một khẩu súng AK, một hộp tiếp đạn, 32 viên đạn màu vàng đồng.
Một dao tự chế dài hơn 1 mét. Tôi và chị Khoa là vợ chồng. Đến năm 2019 là ly hôn nhưng vẫn sống chung với nhau cho đến tháng 7. Tôi và chị Khoa đi làm mà không về nên.
Có nhắn tin gọi điện nhưng chị Khoa chặn tất cả số điện thoại của tôi, nên tôi có gửi một số hình ảnh và tin nhắn đe dọa chị Khoa, mong với mục đích là mong muốn chị Khoa quay về. Công an tỉnh Đồng Nai cũng vừa ra quyết định khởi tố 13 bị can quê ở tỉnh Gia Lai.
Tạm trú tại xã Sông Chầu, huyện Trảng Bom để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào chiều tối ngày 10 tháng 4 tại ấp 1 xã Sông Chầu, huyện Trảng Bom.
Xảy ra vụ đánh nhau giữa hai nhóm thanh niên dẫn đến việc anh Roma Phan.
tuổi, quê ở tỉnh Gia Lai tử vong.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định.
Nguyên nhân dẫn đến vụ giết người là do mâu thuẫn trong chuyện tình cảm. Cái vụ việc này thì cho thấy rằng là cái hoạt động của tội phạm hiện nay rất manh động, liều lĩnh, bất chấp pháp luật. Thì cũng đề nghị là bà con nhân dân.
khiến vụ giết người là do mâu thuẫn trong chuyện tình cảm
Thì là ngay lập tức phải báo cho cơ quan công an và phải hết sức bình tĩnh.
Và cộng tác với cơ quan công an, phối hợp với cơ quan công an.
Thì làm mới ngăn chặn được.
Không có tự ý manh động để những cái đối tượng này, đặc biệt là bây giờ là cái.
Lớp thanh thiếu niên bây giờ là nó nghiện ngập ma túy đá.
Là nó không kiểm soát được hành vi, dễ gây ra cái hậu quả không thể lường trước được.
Để đấu tranh hạn chế loại tội phạm này, bên cạnh việc đẩy mạnh giáo dục đạo đức.
Và tuyên truyền pháp luật cho mọi đối tượng thì vấn đề hỗ trợ giải quyết.
Sự quan tâm của gia đình cần được đề cao, qua đó kịp thời phát hiện các mâu thuẫn.
Để hỗ trợ các bên liên quan xử lý mâu thuẫn, không để xảy ra sự việc đáng tiếc.
Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La cho biết vừa phá thành công hai chuyên án ma túy.
Bắt 5 đối tượng và thu giữ số lượng lớn heroin và ma túy tổng hợp.
Ngày 27 tháng 5 tại khu vực bản Khương Tiên, xã Trường Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Sông Mã chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh, đồn biên phòng cửa khẩu Triềng Khương và Cục Hải quan tỉnh Điện Biên.
Phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Đình Tiến sinh năm 1991, trú tại huyện Sông Mã.
Về hành vi vận chuyển trái phép hai bánh heroin, 191 viên hồng phiến.
Một túi nhựa thuốc phiện và một số vật chứng liên quan khác.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng bắt giữ thêm hai đối tượng liên quan là Lò Văn Thành.
Sinh năm 1994 và Hoàng Bảo Việt sinh năm 2002 cùng chú tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Trước đó vào ngày 26 tháng 5, công an huyện Sông Mã phối hợp với công an huyện Sốp Cộp.
Đã phá thành công chuyên án, bắt giữ hai đối tượng Lò Văn Nam sinh năm 1994 và Quảng Ngọc Châu.
Sinh năm 1997, cùng trú tại tổ dân phố 2 thị trấn Sông Mã.
Tăng vật thu giữ là 36 viên ma túy tổng hợp có tổng trọng lượng gần 3,5 kg.
Và một số vật chứng liên quan khác.
Hiện các vụ việc đang được điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Hai ổ cơ bạc liên quan tới 60 đối tượng đã bị lực lượng công an triệt phá.
Tại tỉnh Hậu Giang và tỉnh An Giang, thu giữ gần 500 triệu đồng.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Hơn 300 triệu đồng là vật chứng thu được tại hai chiếu bạc mà công an thành phố Vị Thanh.
Tỉnh Hậu Giang bất ngờ đột kích một căn nhà ở ấp Mỹ Hiệp 1, xã Tân Tiến, thành phố Vị Thanh.
Mươi đối tượng bị bắt giữ chủ yếu là phụ nữ.
Lực lượng công an cũng thu giữ hơn 20 điện thoại di động và nhiều vật dụng liên quan đến việc đánh bạc.
Trưa qua, Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang triệt phá thành công một sòng bạc quy mô lớn.
Tại khu vực tổ 4, khóm Phó Quế, phường Mỹ Long liên quan đến 30 đối tượng.
Tăng vật thu giữ trên 190 triệu đồng.
Hiện công an thành phố Long Xuyên đang tiếp tục điều tra xác minh.
Làm rõ hành vi vi phạm của từng đối tượng để xử lý.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối tượng Trần Nhật Minh.
Trú tại xã Quế Lộc, huyện Nông Sơn, tỉnh Quảng Nam để điều tra về hành vi đột nhập tiệm vàng.
Trộm cắp số lượng lớn tài sản.
Tại cơ quan công an, Nhật khai nhận vào khuya ngày 22 tháng 5 năm 2022.
Nhật đã điều khiển xe máy từ thành phố Đà Nẵng đến hiệu vàng Sơn Trang.
Phá cửa đột nhập vào bên trong, sau đó dùng đục, xà beng cậy phá kết sắt.
Lấy số lượng lớn vàng với giá trị khoảng 1 tỷ đồng rồi tẩu thoát.
Sau khi gây án, Minh vào thành phố Quảng Ngãi thuê phòng trọ.
Và tìm cách bán một phần số vàng với số tiền hơn 140 triệu đồng.
Rồi quay lại thành phố Đà Nẵng.
Cơ quan công an đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi trọ của Nhật.
Tại thành phố Đà Nẵng thu được nhiều vàng bạc và tăng vật liên quan.
Hiện các dự án nhà ở mọc lên khá nhiều ở Hà Nội cũng như là các thành phố lớn khác trên cả nước.
Khi số lượng dự án nhà đất tăng lên thì cũng kèm theo thông tin khách hàng tăng tương ứng.
Và hiện nay thì xuất hiện ngày càng nhiều vi phạm các chủ đầu tư bất động sản.
Khi họ ngang nhiên bán thông tin khách hàng cho những đơn vị cá nhân có nhu cầu.
Chính vì vậy, việc giải quyết quyền lợi của khách hàng trước những vi phạm của nhà đầu tư bất động sản.
Đang là vấn đề được đặt ra.
Khi mua một căn hộ ở khu ngoại giao đoàn Hà Nội.
Chị Hòa Thái chỉ quan tâm đến giá cả, diện tích và chất lượng.
Sau đó, trải qua nhiều phiền phức khi thông tin cá nhân bị lộ lọt.
Chị Hòa Thái mới thực sự lo lắng.
Về cái tâm của những cái người mà đi kinh doanh, không thể là làm lộ bí mật của khách hàng.
Do vậy mà tôi không để ý đến khi mà có liên quan thì tôi có về có xem lại.
Thì không hề có cái điều khoản là phải bảo mật thông tin của khách hàng.
Tôi mong muốn rằng là sau này cũng như bản thân tôi sẽ rút kinh nghiệm.
Bất cứ một cái hợp đồng nào mua bán về sau này hoặc các gì.
Thì tôi cũng yêu cầu cái bảo mật về thông tin.
Để làm sao tránh sự phiền phức và tránh cái sự mất an toàn cho gia đình và cho chính bản thân mình.
Trong lĩnh vực bất động sản.
Nếu như người mua sẵn sàng trả tiền cho dữ liệu mình cần.
Họ có thể nhận được file lưu trữ thông tin cực kỳ chi tiết về tập khách hàng mà mình mong muốn.
Không chỉ dừng lại ở tên, tuổi, số điện thoại mà còn có cả địa chỉ nhà, tình trạng hôn nhân, con cái.
Đặc biệt, có những nguồn dữ liệu, người mua chỉ cần trả tiền một lần.
Nhưng thông tin sẽ liên tục được cập nhật miễn phí trong vòng từ 1 đến 2 tháng.
Tùy mức độ chi tiết, các gói này được giao bán trong khoảng 1 triệu đến cả trăm triệu đồng.
Chúng ta thiếu các cái hướng dẫn cụ thể hơn rằng là khi các cái vi phạm này xảy ra.
Thì phạt các cái điều khoản về xử phạt về vi phạm hành chính sẽ như thế nào?
Thì rõ ràng là pháp lý Việt Nam hiện tại là chưa có.
Về phía người dùng, kể cả khi trong cái trường hợp là nhận biết được rằng là cái quyền lợi của mình bị vi phạm.
Thì họ cũng chưa thể làm gì được hết cả.
Việc lộ lọt thông tin cá nhân trong các dự án bất động sản.
Không chỉ đơn thuần là ảnh hưởng đến quyền riêng tư, bí mật của mỗi người.
Mà từ đây còn có thể dẫn đến hàng loạt các hành vi.
Phạm pháp khác, điển hình là lừa đảo qua mạng, điện thoại, máy tính.
Ta phải tăng cường cái bảo mật cái thông tin cá nhân.
Bản thân những người tiêu dùng phải tự bảo vệ cái thông tin của mình.
Còn đối với cơ quan quản lý nhà nước phải siết chặt cái này.
Có những cái rất công khai nhưng tại không xử lý.
Có địa chỉ, có điện thoại, có app đấy.
Mà thậm chí cơ quan công an, an ninh có máy móc cẩn thận.
Chứ đừng để người tiêu dùng chơi với.
Phải tìm mọi cách về khoa học công nghệ, về nghiệp vụ.
Để xử lý nghiêm, công khai minh bạch.
Để ngăn chặn những hành vi xấu và khuyến khích những doanh nghiệp làm ăn tử tế.
Ngoài ra, mức xử phạt hành chính với những hành vi mua bán thông tin khách hàng.
Cũng cần tăng thêm để đủ sức gian đe.
Mức xử phạt trong luật pháp Việt Nam còn khá nhẹ.
Trong khi hậu quả từ hành vi xâm phạm quyền riêng tư có thể rất nghiêm trọng.
Gây tổn hại tới danh dự, nhân phẩm, sự an toàn.
Không chỉ một mà có thể là nhiều nạn nhân.
Bất ngờ kiểm tra nhiều công ty trên địa bàn thành phố.
Cục Quản lý thị trường tp hcm đã phát hiện hàng trăm nghìn sản phẩm mỹ phẩm.
Và thực phẩm chức năng nghi nhập lậu.
Kiểm tra kho rộng gần 500 m hai của công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ com.
Tại phường Tân Thới Hòa, quận Tân Phú, lực lượng chức năng đã phát hiện hơn 100 sản phẩm.
Bao gồm mỹ phẩm, son, nước tẩy trang nghi nhập lậu.
Chủ kho hàng cho biết chưa đăng ký giấy phép kinh doanh.
Và thừa nhận số hàng mua trôi nổi trên thị trường.
Toàn bộ sản phẩm có giá trị khoảng 6 tỷ đồng.
Cũng trong ngày 27 tháng 5, đội 3 Cục Quản lý Thị trường đã kiểm tra cơ sở kinh doanh.
Cùng hai kho hàng của một công ty nằm tại hẻm 43 Thành Thái, quận.
Phát hiện nhiều sản phẩm thực phẩm chức năng, mỹ phẩm, sữa bột không rõ nguồn gốc nghi nhập lậu.
Các mặt hàng trên đều bị lực lượng chức năng tạm giữ để điều tra làm rõ.
Sáng ngày 29 tháng 5, người dân sống tại khu vực tổ 7 khu 2 phường Hùng Thắng.
thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, bất ngờ khi thấy hàng loạt xe ô tô đang đỗ bên đường.
Thì bị một xe bán tải đâm liên hoàn khiến cho nhiều xe bị hư hỏng nặng.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Hạ Long cho biết.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút sáng cùng ngày, một chiếc xe bán tải màu trắng.
Mang biển kiểm soát 14C 22904 đã đâm liên hoàn vào khoảng 10 chiếc xe đỗ ở bên đường.
Thuộc địa bàn phường Hùng Thắng.
Vụ đâm mạnh khiến cho khoảng mười xe bị hư hỏng nặng, may mắn là không có thiệt hại gì về người.
Sau khi gây ra cú đâm hàng loạt, tài xế xe bán tải đã rời khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, các lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường tiếp nhận vụ việc.
Tiến hành xác minh truy tìm tài xế để làm rõ nguyên nhân và xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào tối ngày 28 tháng 5, ông Lê Mạnh Hà, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Song Phương, huyện Hoài Đức.
Thành phố Hà Nội cho biết trên địa bàn vừa xảy ra vụ đuối nước khiến cho hai em học sinh tử vong.
Theo đó, vào chiều ngày 28 tháng 5, sau buổi họp lớp chia tay để nghỉ hè, hai học sinh nam vừa học xong.
Lớp 6 là người địa phương ra hồ điều hòa tại làng ngòi xã Song Phương để bơi lội.
Lâu không thấy hai cháu lên, các bạn bè trên bờ đã thông báo cho người lớn.
Nhận được tin báo, công an xã Song Phương đã có mặt tại hiện trường phối hợp tìm kiếm hai cháu.
Và trong buổi chiều, lực lượng cứu nạn đã lần lượt tìm thấy thi thể hai cháu, sau đó bàn giao cho gia đình.